chia thành ba tổ làm nhiệm vụ thường xuyên tại mười một điểm nút giao thông quan trọng nơi tập trung nhiều thu mua vải thiều
từ đó kịp thời hướng dẫn phân luồng giải tỏa ung tắc giao thông tại đây

Quan trọng, nơi tập trung nhiều thu mua vải thiều, từ đó kịp thời hướng dẫn phân luồng giải tỏa ùn tắc giao thông tại đây. Do vậy, tình hình giao thông tại các khu vực luôn được đảm bảo, việc tiêu thụ vải thiều của người dân diễn ra thuận lợi. Với công an Lục Ngạn thì đã bố trí 12 các cái điểm chốt tại các cái điểm thường xuyên xảy ra ùn tắc kéo dài trên địa bàn huyện.
Trong đấy thì đối với lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện thì duy trì từ 5 giờ sáng đến 23 giờ tối hàng ngày thường xuyên.
Và đảm bảo tốt nhất cái điều kiện thuận lợi cho bà con tiêu thụ cũng như là chế biến.
Tiêu thụ vải thiều trên địa bàn huyện.
Tất cả các điểm thu mua vải thiều là có tổ cơ động.
Luôn luôn giám sát về cái việc là không bị ép cân, ép giá và gây khó khăn cho thương lái đến mua.
Vải thiều chính vụ của huyện Lục Ngạn kéo dài khoảng hơn một tháng, từ khoảng 20 tháng 6 đến giữa tháng 7 tới đây.
Không chỉ đảm bảo trật tự an toàn giao thông, công an huyện Lục Ngạn hỗ trợ.
Giúp đỡ người dân di chuyển vải thiều vào các điểm thu mua.
Lập đường dây nóng để xử lý nghiêm các tổ chức, cá nhân gom hàng tăng giá đối với các hoạt động phụ trợ như thùng xốp, đá cây, vận tải.
Thưa quý vị và các bạn, theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Điều chỉnh phương án tổ chức giao thông trên tuyến buýt nhanh BRT, cho phép các phương tiện khác lưu thông vào.
Bao gồm xe khách 24 chỗ trở lên, các loại xe công vụ, xe cứu nạn, xe buýt thường.
Đang nhận được sự quan tâm của dư luận, đặc biệt là các chuyên gia trong lĩnh vực giao thông.
Sau gần 6 năm vận hành khai thác, thực tế cho thấy rằng là tuyến xe buýt nhanh số 1 của Hà Nội.
Không chỉ bộc lộ hàng loạt những sai phạm, lãng phí, đội giá mà hiệu quả khai thác chỉ như xe buýt thường.
Nhiều chuyên gia cho rằng, việc cân nhắc điều chỉnh làn ưu tiên cho xe buýt nhanh và tổ chức lại giao thông đô thị.
Đặc biệt là đối với các tuyến đường trục chính nội đô chịu áp lực cao là cần thiết.
Tuy nhiên, cần phải thực hiện với lộ trình và điều chỉnh cụ thể, đồng bộ ra sao?
Để tháo gỡ được vấn đề ủn tắc giao thông và ưu tiên vận tải công cộng.
Vấn đề này sẽ được chúng tôi phân tích trong góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Với sự tham gia của khách mời là chuyên gia giao thông tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy.
Trước tiên xin trân trọng cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Xin chào.
Thưa ông, cá nhân ông có ý kiến như thế nào với đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội?
Là cho phép một số những loại phương tiện khác có thể lưu thông trên làn ưu tiên của BRT.
Cái cảm giác đầu tiên của tôi là tôi ủng hộ cái chủ trương đó.
Vì sao? Vì là tuyến BRT đã hoạt động 5-6 năm nay rồi.
Thế nhưng mà hiệu quả thì thấp.
Mà bảo không có hiệu quả thì cũng không đúng.
Tức là có hiệu quả nhưng mà hiệu quả thấp so với cái chi phí đầu tư quá lớn.
Và trong khi đó thì là cái việc mà dành riêng cái không gian giao thông.
Cho một cái tuyến xe buýt, một cái chuyến xe buýt mà trên đó có những lúc có 10, 15 người thôi.
Thì tôi thấy lãng phí cái không gian giao thông.
Và bây giờ nếu cho thêm các phương tiện đi vào đó thì tôi cho là nó sẽ giảm bớt ùn tắc.
Vâng, như vậy là theo quan điểm của ông thì việc đánh giá lại và điều chỉnh một cách linh hoạt.
Cho phép các phương tiện khác lưu thông trên tuyến xe buýt nhanh BRT là hoàn toàn hợp lý.
Và hợp với thực tiễn hiện nay.
Vậy thì ông có thể có một cái đánh giá một cách cụ thể về hiệu quả thực sự.
Của tuyến xe buýt nhanh Hà Nội ạ?
Tuyến xe buýt nhanh Hà Nội nếu mà đúng cái hiệu quả của nó thì là nó phải mỗi ngày.
Nó phải vận chuyển khoảng độ 10 đến 10, 5 đến 10 vạn hành khách.
Tức là các cái tuyến, thậm chí có những cái tuyến xe buýt nhanh trên thế giới là 5 phút một chuyến.
Và cái lượng hành khách trên xe cũng rất là đông.
Tuy nhiên là thời gian qua chúng ta thấy là cái việc hoạt động của tuyến xe buýt này.
Nó đưa đến là gây bức xúc trong xã hội.
Thứ nhất là cái chi phí nó quá cao.
Cái thứ hai là cái hướng tuyến của mình không hợp lý.
Cái hướng tuyến nó chọn một cái tuyến mà nó trùng lặp với cái tuyến Cát Linh Hà Đông.
Tuyến đường sắt đô thị.
Thứ hai là nó đi qua quá nhiều ngã tư.
Thứ ba là mặt cắt đường của nó quá hẹp.
Phải không ạ?
Có ba làn mà dành một làn riêng cho xe buýt, cho BRT thì những cái làn dưới là các hàng nghìn xe chen.
Chúc nhau và gây ra là cái ùn tắc giao thông và tai nạn giao thông.
Và điểm nữa là chúng ta chọn cái tuyến đó nó ở giữa đường là cũng không hợp lý.
Nó dễ mất an toàn và gây khó khăn cho người đi lại.
Và các cái hệ thống rồi các cái thiết bị, kể cả những cái trạm soát vé của nó là quá quá hiện đại.
Quá là bề thế không cần thiết.
Nó không phù hợp với điều kiện Việt Nam.
Nói cách khác là theo tôi là chúng ta đưa nguyên si một cái thiết kế của bên ngoài.
Của nước ngoài vào.
Nước mình mà không thay đổi đi trong phù hợp điều kiện Việt Nam, tôi thấy là nó sẽ giảm hiệu quả.
Vâng, như vậy là có thể thấy rằng là đơn giản là một người tham gia giao thông ở trên đường thôi.
Cũng có thể thấy rằng khi đưa vào thực tế thì cái hiệu quả khai thác của xe buýt nhanh.
Đã không được như mong đợi, thậm chí là đã gây ra những cái lãng phí và đội giá.
Vậy thì thưa ông, theo quan điểm của ông, để chúng ta có thể góp phần giảm, tháo gỡ.
Ùn tắc giao thông và tai nạn giao thông ở khu vực đô thị thì chúng ta cần có những cái điều chỉnh.
Cụ thể như thế nào hay là những cái giải pháp đồng bộ như thế nào để chúng ta biết rằng là.
Muốn giảm ùn tắc giao thông thì cần đến sự có mặt của các phương tiện vận tải công cộng.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể phát triển đồng bộ cái phương tiện này?
Cái phương tiện BRT thì tôi thấy là cũng ở thế giới người ta cũng áp dụng nhiều.
Ví dụ như là Salvador, rồi là ở Hồng Kông, rồi ở Đài Loan, rồi ở Tokyo đều có những cái tuyến.
Người ta gọi là, người ta không gọi BRT mà gọi là tuyến ưu tiên, thì là nó cũng là cái chức năng.
Cũng như vậy, tức là nó được dành một cái làn riêng để xe buýt có thể chạy liên tục.
Chở một khối lượng rất lớn hành khách và nó giải tỏa cái ùn tắc trong cái trung tâm đô thị.
Thì cái đó là chức năng rất tốt thôi. Và cái quan trọng của BRT nữa là chi phí thấp.
Vì là cái hạ tầng nó chỉ có thế thôi mà, trên mặt đường. Thậm chí ở Nhật người ta.
Chỉ cần sơn cái màu sơn khác là đủ rồi chứ người ta không cần phải có cái trang bị.
Quá là hiện đại mà nó gây lãng phí. Thế thì cái việc mà BRT hoạt động tôi cho là một cái.
Đúng của Hà Nội, phải không ạ? Tức là chúng ta cần phải thay đổi các cái phương thức để mà tăng thêm.
Khả năng rút khách để mà giảm ùn tắc. Tuy nhiên á, cách làm của chúng ta là có.
Cái phần máy móc, đúng không ạ? Thứ hai là khi mà nó có những cái phát sinh không hiệu quả.
Thì chúng ta không điều chỉnh. 5, 6 năm rồi chúng ta dư luận và nhân dân kêu.
Nhiều nhưng mà chúng ta không điều chỉnh, đưa đến cái chuyện là trên một mặt đường.
Chỉ có ba làn xe mà dành một làn xe cho một cái phương tiện BRT.
Nhưng mà người dân thì ít đi nó, phải không ạ? Cho nên là công suất rất thấp.
Đó phải dành cái không gian 1/3 không gian cho nó, còn không gian còn.
Lại thì là các phương tiện chen chúc nhau gây ra ùn tắc giao thông. Tức là khi mà.
Chúng ta làm BRT vừa rồi, số 1 vừa rồi thì là cái ùn tắc ở khu vực đó nó nhiều.
Hơn, nó căng thẳng hơn thì theo tôi đó là cái bất hợp lý. Cho nên là theo tôi cần.
Phải điều chỉnh lại. Vừa rồi thì Hà Nội có ý kiến là muốn điều chỉnh lại, tôi thấy.
Cũng là tôi đồng tình với ý kiến đó. Tuy nhiên phải tiếp tục điều chỉnh nữa.
Phải không ạ? Theo tôi là nếu mà trong giờ cao điểm mà BRT hoạt động tốt trên xe.
Có khoảng 6-70% lượng hành khách và khoảng độ 5-10 phút.
Một chuyến thì có thể dành một vài giờ để mà BOT chạy tuyến riêng. Nhưng mà.
Còn những giờ còn lại thì là cho các phương tiện đi vào cái làn của BRT. Không.
Phân biệt là xe khách với xe gì cả, tất cả các phương tiện kể cả xe máy có thể.
Đi vào tuyến BRT trong vì là lúc đó là 10 15 phút, 15 thậm chí.
Mươi phút mới có một chuyến BRT.
Vậy thì chúng ta dành không gian làm gì? Cho nên là cho các phương tiện đi vào. Như.
Bình thường. Và tiến tới xa nữa, nếu mà BRT không hoạt động không tốt thì chúng.
Ta có thể là dần dần điều chỉnh, có thể là từng bước sắp xếp lại các tuyến.
Xe buýt ở đây và tuyến BRT có khi không còn vai trò BRT nữa và các tuyến xe.
Buýt có thể hoạt động bình thường. Vì là tôi thấy cái tuyến BRT này nó bị trùng.
Tuyến Cát Linh Hà Đông, cho nên khả năng mà người dân mặn mà với BRT là.
Người ta vẫn đi cái xe đường sắt đô thị nó vẫn đúng giờ hơn, nó vẫn nhanh hơn.
Cho nên là tuyến BRT dần dần nếu thấy vai trò nó không tốt thì chúng ta điều chỉnh.
Lại và giảm đi, giảm cái tần suất chạy và có thể là cho các phương tiện đi vào.
Các cái làn xe đó thì nó sẽ giảm ùn tắc và hiệu quả nó sẽ tốt hơn.
Chúng ta thấy rằng là không chỉ riêng gì BRT mà các cơ quan quản lý nhà nước cũng.
Đã phát triển rất nhiều những cái phương tiện giao thông công cộng. Tuy nhiên có thể.
Thấy rằng là người dân chưa mấy mặn mà.
Đối với loại phương tiện giao thông vận tải công cộng này. Vậy thì theo ông là.
Một chuyên gia về giao thông, ông có thể có những cái giải pháp như thế nào để.
Người dân có thể mặn mà hơn đối với việc sử dụng các phương tiện giao thông công.
Cộng để lưu thông trên đường.
Cái quan trọng để cho người dân mặn mà với giao thông công cộng là cái phương tiện.
Đó nó phải đảm bảo các cái yêu cầu của người dân. Và cái thứ nhất là phải đi.
Nhanh thì phải đúng giờ. Cái thứ hai là độ tin cậy phải cao. Độ tin cậy tức là.
Không có hỏng hóc dọc đường rồi gây khó khăn.
Chậm giờ của người dân. Thứ ba là phải an toàn và thứ tư là giá phải rẻ.
Phải không ạ? Thì năm cái tiêu chí trong cái giao thông công cộng thì chúng ta đã.
Cố gắng ở mức độ nhất định. Tuy nhiên là vấn đề giá rẻ thì có, vấn đề là an toàn.
Cũng được, nhưng mà vấn đề nhanh là không được, chậm giờ và cho cái chậm giờ đó.
Thì người dân người ta không thể là lên xe buýt để đi làm được mà người ta dùng.
Phương tiện cá nhân để người ta chủ động người ta đến nơi làm việc. Vì vậy cho nên.
Theo tôi đó, để mà đảm bảo các cái tiêu chí của giao thông công cộng.
Thì thứ nhất là các cái tuyến metro, các tuyến đường sắt đô thị phải làm.
Với tốc độ nhanh hơn, không có đội giá, không có gây gọi là kéo dài thời gian.
Như hiện nay, hầu hết các cái tuyến giao thông công cộng, đường sắt đô thị.
Bây giờ đều là kéo dài thời gian cả, thì đó là cái một cái lãng phí và cái.
Thiệt hại rất lớn cho nền kinh tế và làm cho người dân không được hưởng thụ.
Những cái phương tiện hiện đại càng sớm càng tốt. Thứ hai là xe buýt phải điều chỉnh.
Lại các cái tuyến, các cái mạng lưới.
Làm nào cho nó hợp lý hơn để người dân ta lên xe là người ta đi đến cơ quan đúng giờ.
Thì người ta sẽ mạnh mẽ hơn. Nói cách khác, tức là mạng lưới giao thông công cộng.
Bao gồm có đường sắt đô thị là yết hầu chính, rồi đến xe buýt, rồi các phương tiện.
Cá nhân là phải nối kết nhau, tạo ra một cái mạng lưới thống nhất, liên thông.
Và đảm bảo phục vụ người dân một cách thuận tiện, một cách đúng giờ.
Và kể cả văn minh nữa.
Thì tôi nghĩ là.
Nó sẽ tốt hơn.
Những người lái xe buýt, những người lái xe công cộng phải thấy rằng đấy là vinh dự của họ.
Chứ không phải là làm công ăn lương như hiện nay.
Ở các nước những người lái xe buýt mặc đồng phục như quân đội.
Và người ta cảm thấy vinh dự khi phục vụ người dân và phải có thái độ văn minh.
Thì sức thu hút cũng sẽ tốt hơn.
Theo tôi thì như vậy. Vâng.
Có thể thấy rằng là việc tổ chức lại giao thông theo tình hình thực tế là một điều hết sức cần thiết.
Trong thời giai đoạn hiện nay.
Thế nhưng điều quan trọng là chúng ta cũng cần phải nghiên cứu và ưu tiên tối đa.
Cho vận tải công cộng đúng không ạ?
Bởi vậy là các cơ quan quản lý nhà nước khi mà tiến hành điều chỉnh tổ chức giao thông.
Ở các tuyến đường trục chính nội đô và chịu áp lực cao.
Thì cần phải cân nhắc lại những vấn đề gì thưa ông?
Đối với cái giao thông công cộng thì trước hết theo tôi là phải xác định được cái vai trò của nó, phải không ạ?
Giao thông công cộng trong đô thị phải đi trước.
Phải là được ưu tiên, phải là được đầu tư một cách mạnh mẽ, hiện đại.
Và đáp ứng cái nhu cầu của người dân.
Thì theo tôi là không nên coi cái cao tốc với đường sân bay là cao hơn giao thông công cộng.
Giao thông công cộng vai trò không khác gì cả những cái tuyến cao tốc.
Vì nó là yết hầu của một cái thành phố.
Và mỗi thành phố là một trung tâm công nghiệp, trung tâm thương mại, trung tâm du lịch.
Kể cả đầu não về chính trị nữa.
Cho nên giao thông công cộng ùn tắc và không hoạt động.
Thì là nền kinh tế của một thành phố sẽ bị đình trệ.
Và trong khi đó chỉ riêng Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì đã đảm đương được đến gần 40% GDP cả nước rồi.
Cho nên là nếu giao thông vào ùn tắc thì gây ra cái thiệt hại hết sức lớn.
Và các nhà chuyên môn đã tính toán rồi là mỗi năm riêng cái ùn tắc giao thông.
Của Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã làm tổn thương hàng chục nghìn tỷ.
Và trên thế giới người ta cũng tổng kết riêng cái ùn tắc của hàng trăm đô thị.
Trên thế giới cũng làm mất mát đi trên 2.000 tỷ đô la.
Cho nên là theo tôi phải coi vị trí giao thông công cộng cũng là đầu tàu.
Cũng là phải đi trước một bước để mà đầu tư cho nó.
Nếu làm được như vậy thì tôi nghĩ là cái việc mà điều hành.
Cái việc quản lý giao thông công cộng nó sẽ được ưu tiên hơn.
Sẽ được chú ý hơn và cái chức năng của giao thông công cộng.
Nó sẽ đáp ứng được cái nhu cầu của người dân.
Tức là đi đúng giờ, hợp lý, văn minh và thuận lợi.
Thì người dân người ta sẽ mặn mà với giao thông công cộng.
Và nếu mà giao thông công cộng nó tốt thì nó sẽ giải quyết.
Cơ bản nhất vấn đề ùn tắc giao thông.
Phải không ạ? Nhiều người dân sẽ bỏ bút đi xe máy.
Bỏ vứt đi ô tô con để mà lên xe công cộng.
Thì như vậy là giải quyết được cơ bản cái vấn đề ùn tắc.
Là một cái vấn nạn hiện nay, theo tôi là như vậy.
Tôi cho rằng tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy đã đưa ra những nhận xét.
Đánh giá hết sức là xác đáng và muốn giao thông công cộng phát triển.
Thì cần có những cái sự đầu tư một cách đồng bộ, hợp lý.
Đến từ các cơ quan quản lý nhà nước.
Một lần nữa thì trân trọng cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.